Theo nhận định của các cơ quan chức năng thì diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt, các đối tượng này đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động, hướng vận chuyển.
Để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Đây là công việc mà người đàn ông này phải làm mỗi ngày.
Đến 1 tỷ. Nếu mà không làm ra 1 tỷ thì hoặc 500 triệu một tháng một người.
Thì nó sẽ bán chúng tôi, nó bán chúng tôi sang công ty khác.
Khi nào mà chúng tôi nó bán hết các công ty nọ công ty kia mà gia đình mà không có tiền chuộc.
Thì bắt đầu nó đánh đập, nó hành hạ là lôi vào phòng kín nó đánh đập.
Xong tất cả mọi cái là nó bán ra đảo.
Và nếu chạy trốn mà bị bọn chúng phát hiện.
Thì có thể bị giết ngay tại chỗ.
Muốn về thì phải có tiền chuộc.
Hai vợ chồng thì phải hết 200, hơn 240 mới về được.
Nếu như mà mình không có tiền chuộc thì sẽ bị bán sang đảo khác và bị đánh đập.
Thậm chí còn có người còn bị thiệt mạng, mất mạng.
Trước nhiều thông tin cầu cứu từ các nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Khi có con em sập bẫy việc nhẹ lương cao tại Campuchia.
Các cấp chính quyền địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã tích cực vào cuộc.
và đưa ra một bài hỏi cho các bạn
Khuyến cáo để người dân không nên nghe theo lời lôi kéo của các đối tượng xấu.
Tránh rơi vào bẫy của bọn mua bán người.
Đồng thời đưa ra những giải pháp để hỗ trợ nạn nhân khi trở về địa phương.
Công an thành phố Yên Bái đã phối hợp với công an các phường xã.
Tiến hành nhiều biện pháp tuyên truyền.
Để người dân nắm được cái thủ đoạn của tội phạm.
Và từ đó có biện pháp phòng tránh.
Cụ thể cũng như là thực hiện các buổi họp dân.
Để trực tiếp tuyên truyền các thủ đoạn phạm tội của đối tượng.
Của loại tội phạm này.
Để người dân nắm được.
Từ đó có những biện pháp tự bảo vệ mình.
Trước các hoạt động thủ đoạn lừa đảo của đối tượng.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã tăng cường công tác vận động các nguồn lực.
Để hỗ trợ cho các nạn nhân bị mua bán trở về.
Thực hiện dự án hỗ trợ nạn nhân mua bán người.
Vượt qua đại dịch Covid 19.
Đến nay thì Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Cùng với tổ chức Haga quốc tế tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ cho 11 nạn nhân.
Đi mua bán trở về.
Công an tỉnh Yên Bái nhận định.
Thời gian tới, tình trạng người dân bị lừa đi lao động.
Sang biên giới có diễn biến phức tạp.
Do đó, Công an tỉnh Yên Bái đề nghị người dân.
Nên tỉnh táo trước lời rụ rỗ của các đối tượng.
Không tiếp tay giúp đỡ cho số đối tượng.
Đưa người xuất cảnh trái phép.
Không nên tin vào lời của các đối tượng xấu.
Xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Để tìm việc làm, tránh rơi vào bẫy.
Của bọn mua bán người.